Huyện Cam Lộ là địa phương phấn đấu về đích huyện nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Quảng Trị.
Đã có nhiều mô hình và cách làm hay của người dân Cam Lộ nhằm chung tay xây dựng nông thôn mới.
Như dùng lốp xe ô tô, phế thải để làm chậu hoa thay cho chậu bê tông.
Vừa làm đẹp mỹ quan vùng nông thôn, vừa tiết kiệm chi phí.
Đặc biệt là tránh được ô nhiễm môi trường từ lốp xe phế thải.
Đây là những chậu hoa bằng lốp xe ô tô phế thải do anh Nguyễn Bá Quang làm ra.
Anh bắt đầu sản xuất chậu hoa bằng lốp xe từ tháng 4 năm nay.
Ban đầu mỗi ngày anh sản xuất từ 5 đến 10 chậu.
Đến hiện tại, anh đã sản xuất mỗi ngày từ 50 đến 70 chậu với nhiều kích cỡ.
Phù hợp với nhiều tuyến đường khác nhau.
Theo đó, từ tháng 4 năm 2019 đến nay.
Anh Quang đã sản xuất được hơn 2.000 chậu hoa, tương ứng với 4.000 chiếc lốp. Ban đầu chúng tôi triển khai để mà đưa lốp về thì người dân người ta có một số là người ta không đồng thuận, là vì người ta nghĩ cái này là phế thải, mà đưa về thôn của mình thì sao nên biết bỏ vào đâu. Mà từ khi mà làm ra sản phẩm dân người ta thấy sản phẩm đẹp, người ta ủng hộ. Nó có tác động rất là lớn đến cái vấn đề là xây dựng nông thôn mới, về cái độ bền của nó là rất là bảo đảm. Thứ hai nữa là về cái mùa nắng nóng thì nó vẫn được giữ được cái độ mát hơn.
Chậu xi măng. Thứ ba nữa thì đặt dọc các cái tuyến đường thì vấn đề an toàn giao thông là cực kỳ là đảm bảo. Chậu hoa của anh Nguyễn Bá Quang hiện đang có mặt tại rất nhiều nơi trong tỉnh Quảng Trị.
Việc làm của anh không chỉ làm đẹp.
Thêm mỗi một miền quê mà còn góp phần làm giảm thiểu ảnh hưởng môi trường từ số lốp phế thải.
Từng bước xây dựng cảnh quan nông thôn, góp phần xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu trên quê hương Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.